Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Mở đầu, mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những tin tức thời sự nổi bật trong ngày.
Trong phiên họp chiều nay, 11 tháng 11, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2017 với tỷ lệ 79,31% các đại biểu tán thành.
Theo đó, tổng số thu cân đối ngân sách nhà nước là 1.212.180 tỷ đồng, tổng số chi cân đối ngân sách nhà nước là 1.390.480 tỷ đồng.
thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ một hai mươi một triệu đồng một tháng lên một ba triệu đồng một tháng

Điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp ưu đãi người có công tăng bằng mức tăng lương cơ sở, thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Ngay sau khi nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước được thông qua, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết sửa đổi, bổ sung một số điều của nghị quyết số 55 của Quốc hội khóa 12 về miễn giảm thuế sử dụng đất nông nghiệp với 81,34% các đại biểu tán thành.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng nhận thấy quan hệ hai nước phát triển ngày càng sâu rộng trên mọi lĩnh vực.
Hai bên thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao và các cấp, phối hợp chặt chẽ với các diễn đàn quốc tế và khu vực. Việt Nam trân trọng và đánh giá cao chính phủ Nhật Bản đã coi trọng và hợp tác tích cực và hiệu quả với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, chính sách nhất quán của Việt Nam coi trọng việc phát triển quan hệ với Nhật Bản, với tư cách là đối tác quan trọng hàng đầu, lâu dài và ủng hộ Nhật Bản có vai trò vị trí xứng đáng trên trường quốc tế.
Đóng góp vào việc xây dựng hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới. Các cơ quan của Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với Nhật Bản.
Tổ chức tốt nhất chuyến thăm của Nhật Hoàng và Hoàng hậu tới Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn ngài đại sứ quan tâm kêu gọi, vận động các doanh nghiệp Nhật Bản tăng cường đầu tư vào Việt Nam, hướng tới mục tiêu Nhật Bản trở thành nhà đầu tư số 1 vào Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn phía Nhật Bản tiếp tục quan tâm, ưu tiên đầu tư vào các dự án cung cấp.
Năng lượng như nhiệt điện, điện gió, công nghệ cao thân thiện với môi trường, nông nghiệp công nghệ cao là những lĩnh vực mà Việt Nam đang có nhu cầu phục vụ phát triển.
Trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp, ngài Kunio Umeda đã bày tỏ niềm vinh dự được sang nhận nhiệm vụ đại sứ tại Việt Nam.
Khẳng định sẽ nỗ lực hết mình để đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước trên mọi lĩnh vực, nhất là kinh tế, an ninh, quốc phòng và giao lưu nhân dân.
Ngài Đại sứ Kunio Umeda nhấn mạnh, hiện các cơ quan chức năng của Nhật Bản và Việt Nam đang nỗ lực tổ chức cho chuyến thăm Việt Nam của Nhật Hoàng và Hoàng hậu trong thời gian tới.
Trong đó có việc thúc đẩy tiến độ các dự án hợp tác quan trọng giữa hai nước.
Ngài đại sứ cũng mong muốn nhận được sự quan tâm hỗ trợ của Thủ tướng và các cơ quan chức năng của Việt Nam, góp phần gìn giữ, vun đắp tình hữu nghị đặc biệt và quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Hai dân tộc ngày càng đạt được những thành tựu mới, đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai.
Bộ Chính trị Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.

Của hai nước. Tại cuộc gặp gỡ, Tổng thống Ireland mong muốn qua chuyến thăm này, các doanh nghiệp của Ireland sẽ tăng cường hợp tác đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh. Sau cuộc gặp gỡ, Tổng thống Ireland và lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã chứng kiến lễ ký thỏa thuận hợp tác giữa các công ty hàng không của Ireland là Botany Weaving với hãng hàng không giá rẻ của Việt Nam là Vietjet Air, ký kết biên bản ghi nhớ giữa 5 trường đại học của Việt Nam với các trường đại học cao đẳng của Ireland. Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã có buổi gặp mặt các thầy cô giáo đang công tác tại huyện đảo, xã đảo. Tại buổi gặp mặt, đồng chí Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ vui mừng được tiếp đón 42 thầy cô giáo ở huyện đảo, xã đảo. Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã cảm ơn những đóng góp to lớn của các thầy cô và mong rằng các thầy cô sẽ tiếp tục mang sức lực, kiến thức và kinh nghiệm của mình để đào tạo ra những học trò giỏi, có ích cho đất nước. Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã có quyết định trích từ nguồn kinh phí trung ương hỗ trợ có mục đích hơn 202 tỷ đồng tạm cấp cho các địa phương thực hiện bồi thường thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Cụ thể huyện Gio Linh hơn 81,4 tỷ đồng.
Huyện Triệu Phong hơn 56,7 tỷ đồng.
Huyện Vĩnh Linh hơn 33 tỷ đồng.
và huyện Hải Lăng hơn 31,6 tỷ đồng.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã hoàn thành việc thống kê đền bù thiệt hại cho người dân bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển.
Để việc triển khai thống kê thiệt hại khách quan, chính xác, đúng đối tượng và sát đúng với công văn hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lớp tập huấn cho 40 kỹ sư để nắm bắt các nội dung, hướng dẫn nhằm tăng cường cho 16 xã vùng biển trong quá trình triển khai thống kê thiệt hại.
Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ký kết chương trình phối hợp hoạt động khoa học và công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp với Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tại lễ ký, hai bộ trưởng đều khẳng định.
Nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ.
Là khâu then chốt tạo sự đột phá, góp phần thực hiện thành công đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập kinh tế thế giới.
Việc nâng cao hiệu quả nghiên cứu khoa học và đổi mới công nghệ của các viện, trường, doanh nghiệp là nhiệm vụ quan trọng và cấp thiết.
Từng bước thu hẹp khoảng cách về kiến thức, kỹ năng nghiên cứu phát triển.
Cũng như nâng cao năng lực sáng tạo khoa học, công nghệ của cộng đồng khoa học và nền khoa học và công nghệ ngành nông nghiệp. Chương trình phối hợp nhằm.
Định hướng của hai bộ, trong đó ưu tiên nguồn lực tập trung nghiên cứu khoa học và chuyển giao công nghệ.
Phục vụ tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Gắn với xây dựng nông thôn mới trước những thách thức hội nhập và biến đổi khí hậu.
Trước đó vào buổi sáng cùng ngày, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã ký kết chương trình phối hợp với Tổng cục Thống kê.
Nhằm tổng hợp đưa ra những số liệu chính xác nhất về lĩnh vực nông nghiệp.
Giúp cơ quan quản lý nông nghiệp xây dựng kế hoạch và có những chính sách phù hợp để phát triển nông nghiệp bền vững.
Hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội lần thứ 10, nhiệm kỳ.
Với tinh thần đoàn kết, dân chủ, nhân ái và chủ đề phát huy vai trò nòng cốt trong công tác nhân đạo.
Hội Chữ thập đỏ thủ đô thi đua thực hiện chính sách an ninh xã hội, tất cả vì người nghèo, người dễ bị tổn thương, góp.
Xây dựng thủ đô giàu đẹp và văn minh.
Đại hội sẽ đánh giá kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Chữ thập đỏ lần thứ 9.
Quyết định mục tiêu, phương hướng, nhiệm vụ công tác hội và phong trào chữ thập đỏ thành phố Hà Nội nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Bầu Ban Chấp hành, Ban Kiểm tra khóa 10.
Đại hội cũng vận động cán bộ, hội viên, thanh thiếu niên, tình nguyện viên chữ thập đỏ thủ đô.
Tiếp tục quyên góp ủng hộ nhân dân các tỉnh đang chịu ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Và tổ chức đoàn đi thăm, tặng quà, hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ ngay sau khi kết thúc đại hội. Mời quý vị đến với phần tin thời sự.
Mở đường cho việc hai nước trao đổi và hợp tác trong lĩnh vực công nghệ và thiết bị điện hạt nhân.
Đây là lần đầu tiên Nhật Bản hoàn tất một thỏa thuận như vậy với một nước không ký hiệp ước chống phổ biến hạt nhân NPT.
Trong cuộc hội đàm giữa Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và người đồng cấp Ấn Độ Narendra Modi.
Hai nhà lãnh đạo đã cam kết rằng nhiên liệu và thiết bị hạt nhân mà Nhật Bản cung cấp cho Ấn Độ.
Được sử dụng vì mục đích hòa bình. Một văn kiện riêng khác cũng được ký kết, trong đó có điều khoản quy định Tokyo.
Được phép hủy bỏ hiệp ước này nếu New Delhi tiến hành thử hạt nhân.
Với thỏa thuận trên, Ấn Độ hy vọng sự giúp đỡ của Nhật Bản có thể sẽ đáp ứng nhu cầu ngày càng gia tăng.
Về nguồn cung cấp điện. Cũng tại cuộc hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về dự án xây dựng đường sắt.
Dài 500 km sử dụng công nghệ tàu siêu tốc của Nhật Bản.
Nối giữa hai thành phố Mumbai và Ahmedabad ở miền Tây Ấn Độ, dự kiến trong ngày mai.
Ông Modi sẽ thăm nhà máy công nghiệp nặng Kawasaki, nơi chuyên sản xuất các toa tàu siêu tốc.
Tổng thống đắc cử Mỹ ông Donald Trump vừa có cuộc gặp gỡ với lãnh đạo hai viện quốc hội ở.
Thủ đô Washington DC. Tại đây, ông Trump khẳng định dịch vụ y tế người nhập cư.
An ninh biên giới và việc làm sẽ là những ưu tiên đối nội hàng đầu của chính quyền mới.
Trong cuộc gặp với tân Phó Tổng thống Mike Pence, Chủ tịch Hạ viện Paul Ryan và lãnh đạo.
Phe đa số tại Thượng viện Mitch McConnell, tân Tổng thống Mỹ tuyên bố rằng ông sẽ giải quyết các.
Vấn đề đang còn tồn đọng ở trong nước, bao gồm người di cư, chăm sóc y tế và tạo việc làm.
Chúng tôi sẽ nhanh chóng giải quyết các vấn đề y tế, nhập cư, đồng thời sẽ cắt giảm thuế.
Đưa ra những cải cách mới nhằm bảo đảm chi phí của người dân cho các dịch vụ y tế ở mức hợp lý.
Và chất lượng tốt hơn. Ngoài ra, tại cuộc họp, các nhà lãnh đạo cũng đề cập đến việc xây dựng bức.
Tường giữa biên giới Mỹ và Mexico, đa số lãnh đạo phe Thượng viện cho rằng an ninh ở biên giới cần.
Phải được ưu tiên, song về mặt biện pháp cụ thể nên giao cho các chuyên gia trong lĩnh vực này.
Theo giới quan sát, Quốc hội mới do Đảng Cộng hòa kiểm soát sẽ gặp khó khăn trong việc.
Thuyết phục các nghị sĩ Cộng hòa đồng tình với đề xuất mở rộng cơ sở hạ tầng, thu hẹp vai trò của.
Mỹ trong tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, quan hệ giữa Nga và Mỹ hay giới hạn nhiệm kỳ của Quốc hội.
Theo báo cáo mới nhất của Viện Khảo sát Gallup Hàn Quốc, tỷ lệ người dân không hài lòng với.
Tổng thống Park Geun-hye đã đạt mức kỷ lục 90%. Sau hàng loạt các cáo buộc liên quan đến việc bà.
Park Geun-hye để người bạn thân của mình can thiệp vào công việc quốc gia cũng như lợi dụng mối quan.
Hệ với bà để trục lợi cá nhân. Theo khảo sát của Viện Gallup Hàn Quốc công bố ngày hôm nay cho.
Thấy tỷ lệ người dân ủng hộ Tổng thống Park Geun-hye chỉ dừng ở mức 5% và tỷ lệ người không.
Hài lòng với nữ tổng thống lên mức kỷ lục đến 90%. Đây là mức kỷ lục thấp nhất chưa từng có đối với.
Nhà lãnh đạo này. Ngay cả ở khu vực phía đông nam Hàn Quốc, nơi có đa số người theo bà Park.
Tỷ lệ ủng hộ là 0%. Kết quả khảo sát được công bố sau khi bà Park Geun-hye hồi tuần trước đã xin lỗi.
Trước toàn dân về vụ bê bối chính trị liên quan đến bà Choi. Ngoài ra, bà cũng tuyên bố sẵn sàng bị.
Tra, từ bỏ một số quyền hạn của mình và để Quốc hội đề cử thủ tướng mới có quyền kiểm soát chính.
Phủ. Tuy nhiên, hai đảng đối lập chính tại Hàn Quốc đã phản đối đề nghị trên, đồng thời yêu cầu.
Bà cần trao hết thẩm quyền của tổng thống cho thủ tướng mới và nội các. Trong khi đó, một số nghị.
Sĩ đã đề nghị bà từ chức. Chủ tịch Ngân hàng Phát triển châu Á ADB, ông Takehiko Nakao ngày hôm
Sau khi tỷ phú Donald Trump giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống Mỹ hôm 8 tháng 11.
Phát biểu tại một hội nghị chuyên đề ở thủ đô Tokyo, ông Nakao cho biết việc Mỹ duy trì và.
Cũng mang lại lợi ích về kinh tế và an ninh cho Mỹ. Ông nhấn mạnh Nhật Bản và các nước châu Á sẽ.
Hối thúc Mỹ duy trì vai trò đáng kể của nước này trong đầu tư thương mại ở khu vực, ủng hộ chế độ bảo.
Sản xuất trong nước trong chiến dịch tranh cử của ông Trump. Đề cập tới kinh tế châu Á, ông Nakao.
Cho rằng trong khi kinh tế Trung Quốc đang giảm tốc, giả thiết về kinh tế châu Á nói chung có khả.
Năng sẽ chịu ảnh hưởng kéo dài là không phù hợp. Một số quốc gia như Ấn Độ, Indonesia, Việt Nam.
Và Thái Lan sẽ tạo tiềm lực to lớn để thúc đẩy toàn bộ nền kinh tế châu Á trong tương lai.
Chỉ trong vòng một giờ đầu tiên của ngày mua sắm độc thân 11 tháng 11 đang diễn ra ở Trung Quốc.
Tập đoàn thương mại điện tử Alibaba đã phá kỷ lục mua bán so với các năm trước của mình với.
Hơn 5 tỷ đô la Mỹ doanh thu bán hàng. Ngày mua sắm độc thân 11 tháng 11 là dịp khuyến mãi lớn nhất trong.
Năm của các hãng bán lẻ trực tuyến tại Trung Quốc. Doanh thu của ngày mua sắm này thậm chí còn lớn.
Hơn cả ngày Black Friday tại Mỹ. Năm nay, Alibaba tiếp tục thành công hơn cả mong đợi khi sau một giờ.
Đồng hồ đã thu về 35,3 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương với 5,2 tỷ đô la Mỹ. Đây là kỷ lục bán hàng trực tuyến chưa từng có trước đây. Năm ngoái, tập đoàn này đã thu về 14.
Tỷ đô la. Phần lớn sản phẩm được mua trong ngày độc thân là thiết bị di động, chiếm 84,3%. Alibaba dự.
Đoán kết thúc ngày mua sắm độc thân năm nay có thể đạt tới 20 tỷ đô la Mỹ.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và.